Nhân dịp kỷ niệm 25 năm bình thường hóa quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ, nhóm tác chiến tàu sân bay Hoa Kỳ gồm tàu sân bay USS Theodore Roosevelt CVN-71.
Và tàu tuần dương USS Bunker Hill CG 52 sẽ thăm Đà Nẵng từ ngày năm tới ngày chín tháng.
Và theo kế hoạch thì nhóm tàu của Hải quân Hoa Kỳ sẽ cập cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng vào chiều ngày hôm nay, ngày
theo kế hoạch nhóm tàu của hải quân hoa kỳ sẽ cập cảng tiên xa thành phố đà nẵng vào chiều ngày hôm nay ngày năm ba